Vốn được biết đến với phong cảnh núi rừng hùng vĩ.
Là vùng đất Phật linh thiêng của tỉnh Quảng Ninh.
Hàng năm thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước đến thăm viếng.
Trải qua thời gian, cảnh quan ở Yên Tử đã có những thay đổi.
Nhưng cơ bản vẫn giữ được nét đẹp cổ kính, hoang sơ vốn có của nó.
Có lẽ đây chính là nét hấp dẫn riêng mà không phải nơi nào cũng có được.
Đây là lần đầu tiên mình đến Thiên Tử.
Trước lúc đó có đi lên Sapa đến đỉnh Phan Xi Păng thì cái cảm giác đã rất rất rất là thích rồi.
Nhưng mà ở đó chỉ là những cái cảnh núi non thôi.
Và cái đây là khi đến đây á.
Cái không gian và những cái kiến trúc ở dưới á.
Nó quá đẹp, rất là mê.
Mê và ước được có một ngày sẽ được đến đây một lần.
khi mà cái không gian và những cái kiến trúc ở dưới á
Cái công trình nó hoàn thành.
Và khi đi cáp treo lên trên đây thì cái cảm giác nó.
Chỉ biết nói là hai chữ là quá tuyệt vời.
Rất là thích không khí nữa.
Cảnh rừng xanh mướt nó quá đẹp đi.
Nói chung là cũng sự phục vụ của những cái nơi mà danh lam thắng cảnh.
Những cái di tích lịch sử.
Thì có những sự phục vụ nó giống giống nhau.
Nhưng mà ở đây thì mình cảm thấy.
Tại vì không biết những người khác cảm nhận như thế nào.
Nhưng đối với mình thì mình quan trọng nhất là cái giao thông.
Cái sự di chuyển của những người đi tham quan.
Tại vì khi người ta đến, người ta di chuyển một cách thuận tiện.
Người ta sẽ có cảm giác thích lắm.
Người ta sẽ thoải mái để mà người ta cảm nhận.
Người ta suy nghĩ trong đầu mình phải đến lần thứ hai.
Chứ bây giờ đi đến và đi bộ.
Leo xíu mệt quá nó thôi.
Chắc mới không đi nữa đâu.
Nó đối với em suy nghĩ em là như vậy.
Điểm thu hút du khách và Phật tử đến với Yên Tử.
Đó chính là quãng đường từ chân núi lên tới Chùa Đồng.
Những cố gắng của du khách trên quãng đường đi.
Như phản ánh hành trình phấn đấu.
Của mỗi người, tìm tới những giá trị cao đẹp.
Trong con người mình trên đỉnh núi linh thiêng.
Con đường dẫn lên núi rất đẹp.
Đi bộ lên Chùa Đồng từ ga Cáp Treo.
Mất khoảng 30 đến 40 phút.
Đường dốc nhưng rất đẹp và ấn tượng.
Dòng người hành hương lên chùa Đồng đông đúc.
Mọi người đi cùng một con đường.
Như tăng thêm tinh thần đoàn kết.
Mỗi du khách như cảm nhận một tinh thần tập thể.
Từ những câu chuyện, tiếng nói cười trên đường đi.
Từ lòng tốt và sự giúp đỡ giữa người với người.
Trong suốt con đường leo bộ khó khăn và khá mệt này.
Họ đi với cùng một mục đích.
Là lên lễ bái và cầu phúc ở chùa Đồng.
Sau trải nghiệm hành hương này.
Điều ấn tượng chính là tinh thần cao đẹp của những người hành hương.
Đến với Chùa Đồng ở độ cao 1.800 m.
Mỗi du khách Phật tử.
Như được gạt bỏ mọi phiền lo.
Của cuộc sống đời thường, tâm hồn tĩnh lặng.
Mỗi khi lễ chùa đầu năm.
Cũng là dịp để chúng ta nhìn lại mình.
Để cư xử với nhau đúng mực.
Làm cho cuộc sống của mỗi chúng ta tốt đẹp hơn.
Khi lên tới chùa Đồng.
Gần như những khó khăn trên quãng đường đi tan biến hết.
Chỉ còn lại khí trời trong mát.
Hòa cùng với sự linh thiêng bên cửa Phật.
tâm hồn tĩnh lặng
Tâm hồn mỗi con người.
Chỉ còn lại cái chân, thiện.
Mọi bộn bề lo toan dường như được gạt bỏ.
Lên tới chùa Đồng.
Không phải du khách đã chinh phục được đỉnh núi.
Mà chính núi linh thiêng đang nghiêng mình chào đón du khách.
Khi lên đến Chùa Đồng thì mình thấy cảm giác rất là.

Nặng và coi như là kiểu mình về đất Phật.
Cảm giác mình rất là nhẹ nhàng, giải.

Là lần đầu tiên mình lên chùa Yên Tử.
Thì mình thấy công tác ở chùa thì rất là tốt.
Với cả sạch sẽ và trang nghiêm.
Bây giờ kiến thiết thì là rất là đẹp.
Đến hẹn lại lên.
Lễ hội Xuân Yên Tử tỉnh Quảng Ninh.
Diễn ra vào dịp đầu năm mới âm lịch hàng năm.
Khác với mọi năm.
Năm Mậu Tuất 2018.
Lễ hội Xuân Yên Tử có nhiều điểm mới.
Đặc biệt, đã phát huy tốt vai trò xã hội hóa của người dân.
Trong việc tham gia tổ chức lễ hội.
Nhiều hoạt động của lễ hội.
Đã có sự tham gia, hưởng ứng của người dân trong vùng.
Điều đó cho thấy tinh thần đồng thuận.
Nguyện vọng của nhân dân.
Cùng với chính quyền bảo vệ khu di tích.
Tôi có rất nhiều những cái sự phối hợp.
Và cái cách làm sáng tạo để cho du khách.

Lễ chùa bằng ô tô, xe máy.
Thì đều vào Yên Tử.
Một cách rất là thuận lợi.
Năm nay chúng tôi có chỉnh sang thêm.
Bến xe Hạ Kiệu 1, bến xe Hạ Kiệu 2.
Bố trí theo các luồng đỗ của xe.
Và sơn vạch kẻ luồng.
Biển bảng rất là thuận lợi.
Bên cạnh đó chúng tôi có bố trí thêm.
Những cái điểm bến xe buýt, bến xe taxi.
Và đặc biệt nữa là.
Các cái cung đường thì đều có.
Biển và sơn kẻ vạch.
Bên cạnh đó thì lực lượng công an.
Thành phố Uông Bí.
Cũng như là lực lượng của anh em ban quản lý yên Tử.
Và công ty Tùng Lâm.
Đều giải ra các cái điểm cua.
Những cái ngã ba, ngã tư.
Để làm sao phân luồng.
Cho du khách đi lễ chùa bằng ô tô.
Cũng như xe máy.
Có một cái thời gian tiếp cận.
Mua vé cũng như là đưa xe vào gửi.
Một cách nhanh chóng và thuận lợi nhất.
Bắt buộc là anh em phải.
đi vào khu di tích
Tại nơi làm.
Và công việc ở trên này là.
Cũng cần phải có cả kíp làm.
Và sớm nhất là từ 7 giờ.
Phải có mặt ở vị trí.
Và ca muộn là tầm 8 giờ.
Và ca sớm kết thúc vào tầm 4 giờ chiều.
Và ca muộn là phải trực đến hết khách.
Bắt đầu bước sang năm.
Tinh thần làm việc.
Của đội ngũ hướng dẫn viên ở trên này.
Là chuẩn bị rất cẩn thận.
Về khâu phục vụ cho du khách.
Rồi là hướng dẫn cho du khách.
Tất cả những cái lối đi.
Và những cái vị trí đi lại của trên này.
Thì cũng là năm mà.
Tỉnh Quảng Ninh đăng cai tổ chức.
Năm du lịch quốc gia.
Chính vì vậy xác định được cái nhiệm vụ tầm quan trọng.
Thì trách nhiệm của cán bộ công nhân viên.
Ban quản lý di tích và rừng quốc gia Yên Tử.
Thì đến giờ phút này thì.
Cũng đã phân công phân nhiệm cụ thể.
Các đồng chí lãnh đạo.
Từng cán bộ công nhân viên.
Cho từng các đồng chí.
Và có cái trách nhiệm trong cái quá trình tổ chức diễn ra hội xuân.
Và đặc biệt là năm nay.
Đưa trung tâm lễ hội và dịch vụ.
Vào hoạt động.
Thì đây cũng là một cái điểm mới.
Và cũng là nét mới.
Và đặc biệt trong cái màn truyền thống.
Thì năm nay thì cũng được.
Công ty cổ phần phát triển Tùng Lâm.
Và các đơn vị phối thuộc khác.
Thì đưa vào để trình diễn.
Thì nó có.
Quy mô hơn.
Hoành tráng hơn.
Một mùa xuân nữa đã về.
Phật tử và du khách hành hương.
Lại nô nức cùng nhau.
Đi lễ chùa.
Về với đất Phật.
Về với núi thiêng Yên Tử.
Nơi đất trời giao hòa.
Gió mây vấn vương như rồng trầu, hổ phục.
Hàng trăm năm qua.
Bầu nguyên khí dưới cánh rừng Yên Tử.
Vẫn tiếp truyền.
Nguồn năng lượng tinh khôi.
Vào từng hơi thở.
Từng bước chân của du khách.